Ngày hội Na Chi Lăng lần thứ hai vừa được tỉnh Lạng Sơn tổ chức tại Trung tâm Giới thiệu Nông sản huyện Chi Lăng.
Nhằm tăng cường quảng bá và thu hút đầu tư cho sản phẩm chủ lực của tỉnh.
Tham gia ngày hội có hơn 30 gian hàng trưng bày giới thiệu sản phẩm na của các thôn, bản, xã, thị trấn.
Trong huyện Chi Lăng và Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng trong khuôn khổ Ngày hội Na Chi Lăng năm 2018, có nhiều hoạt động được tổ chức như.
Diễn đàn thúc đẩy tiêu thụ rau quả Việt Nam Trung Quốc năm 2018, tổ chức tham quan vùng sản xuất na Chi Lăng.
Các mô hình vườn na mẫu theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP, trưng bày, giới thiệu và bán sản phẩm na chi lăng.
Tại ngày hội Na Chi Lăng, chấm thi gian hàng trưng bày na đẹp mắt và chương trình giao lưu văn nghệ.
Giữa các đội trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.